Ngày 9 tháng 9, trong buổi làm việc tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 175, Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo Bệnh viện Quân y 175 phải đặc biệt quan tâm đến thúc đẩy.
Nghiên cứu y học quân sự, y học xử lý thảm họa, luôn sẵn sàng cho mọi tình huống.
Đồng thời thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị do Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng giao phó.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đánh giá cao những kết quả tích cực.
mà cán bộ, chiến sĩ, bác sĩ, nhân viên bệnh viện 175 đã đạt được trong công tác thu dung.
Khám chữa bệnh cho quân nhân, sĩ quan cao cấp về hưu, các đối tượng chính sách tại khu vực phía Nam.
Đồng thời chuyển giao kỹ thuật công nghệ y tế, hợp tác quốc tế, tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Và bảo đảm chăm sóc y tế cho quân nhân và nhân dân huyện đảo Trường Sa, nhân dân khu vực tp Hồ Chí Minh.
Nhân dịp này, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã đến thăm, tặng quà một số cán bộ sĩ quan cao cấp đã nghỉ hưu, hiện đang điều trị tại Bệnh viện Quân.